Thưa quý vị, đã 3 ngày trôi qua, thế giới vẫn bàng hoàng trước vụ tấn công khủng bố đẫm máu tại Nga.
Hơn 130 người thiệt mạng, hàng trăm người bị thương.
Trái tim nước Nga đã trải qua những thời khắc không thể u buồn hơn.
Thế giới lên án vụ tấn công, lên án chủ nghĩa khủng bố.
Hơn nữa, vụ khủng bố bi thảm này còn được lên kế hoạch để gây thương vong tối đa cho những người dân vô tội.
Hoa và nến đã được thắp lên để tưởng niệm những nạn nhân xấu số.
Và người dân Việt Nam cũng chia sẻ nỗi mất mát lớn lao này, bày tỏ tình đoàn kết với nhân dân và chính phủ Nga.
Xin thắp một nén nhang lòng để bày tỏ sự xót thương cho các nạn nhân, những người dân vô tội.
Thật bàng hoàng khi nghe tin.
Vụ tấn công khủng bố vào nhà hát Crocus City Hall ở ngoại ô thủ đô Moscow là một tội ác không thể tha thứ.
Việt Nam xin chia buồn, thể hiện tình đoàn kết với Nga.
Xin được gửi lời chia buồn với nhà nước, nhân dân Nga và gia đình các nạn nhân trong vụ khủng bố này.
Rất nhiều dòng trạng thái và cảm xúc như thế này được chia sẻ trên các nền tảng mạng xã hội trong những ngày vừa qua.
Cư dân mạng cầu mong gia đình các nạn nhân trong vụ khủng bố mạnh mẽ sớm vượt qua nỗi đau.
Cầu chúc cho những người bị thương mau bình phục.
Đồng thời tin tưởng nước Nga vĩ đại sẽ luôn đứng vững trước mọi thử thách.
Mong người dân và đất nước Nga luôn bình an và phát triển.
Cuộc khủng bố ở Crocus là vô nhân tính.
Việt Nam mong nước Nga bình yên.
Vụ khủng bố này trở thành một nỗi đau không thể nguôi ngoai trong lòng người Nga.
Nỗi đau âm ỉ, nhưng người Nga sẽ không bao giờ khuất phục.
Cứ ai khi nhận được tin về cuộc khủng bố dã man, vô nhân tính xảy ra tại trung tâm thương mại Crocus vừa qua.
Tại Moscow, cộng đồng người Việt nơi đây đã rất tích cực tham gia hiến máu ủng hộ các nạn nhân.
Còn tại Việt Nam, rất nhiều nến, hoa và đồ chơi trẻ em được người dân mang tới.
Đặt trước cổng Đại sứ quán và Tổng lãnh sự quán Liên bang Nga.
Chia sẻ với nỗi đau mà nhân dân đất nước Nga đang phải trải qua.
Xin chia buồn cùng gia đình các nạn nhân, cầu hòa bình cho nhân loại.
Chủ nghĩa khủng bố là nỗi đau không riêng của đất nước nào.
Việt Nam lên án mạnh mẽ hành vi tấn công khủng bố dưới mọi hình thức.
Chúng tôi tin tưởng chắc chắn rằng những kẻ thù ác sẽ bị trừng trị thích đáng.
Chủ nghĩa khủng bố, đặc biệt là nhằm vào người dân vô tội, đáng phải lên án trên toàn thế giới.
Hơn nữa, vụ khủng bố bi thảm này còn được lên kế hoạch để gây thương vong tối đa cho người dân vô tội.
Đặc biệt, qua lời khai của một trong những kẻ tình nghi là thủ phạm bị bắt, rằng hắn phạm tội vì tiền.
Cần nghiêm khắc trừng phạt thủ phạm gây ra thảm kịch.
Xin chia buồn với các bạn Nga, dù là bằng cách nào, dù nhằm vào mục đích gì đi nữa.
Thì khủng bố người dân là hành động đê hèn không thể chấp nhận được.
Nếu không có vụ khủng bố, có lẽ người dân Nga đã có buổi tối cuối tuần rất trọn vẹn.
Nhưng ít ai có thể ngờ, thay vì những âm hưởng của buổi hòa nhạc.
Thứ mà họ nhận được lại là những tiếng súng, tiếng la hét đau thương và sự ra đi mãi mãi của biết bao người dân vô tội.
Không có gì có thể biện minh cho một cuộc tấn công như vậy.
Thủ phạm chắc chắn phải chịu trách nhiệm theo luật nhân quyền.

Đều phản đối mọi hình thức khủng bố và lên án mạnh mẽ vụ tấn công khủng bố vào Nga.